Hôm nay 12 tháng 8 là ngày mà thông tư 18 của Bộ Thông tin Truyền thông quy định về danh mục.
Kênh chương trình truyền hình phục vụ nhiệm vụ chính trị, thông tin tuyên truyền thiết yếu của quốc gia.
Và của địa phương chính thức có hiệu lực thi hành.
Theo thông tư 18, cả nước sẽ có 7 kênh chương trình truyền hình phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Thông tin tuyên truyền thiết yếu của quốc gia và 63 kênh chương trình truyền hình phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Thông tin tuyên truyền thiết yếu của địa phương.
Bảy kênh chương trình truyền hình phục vụ nhiệm vụ chính trị, thông tin tuyên truyền thiết yếu quốc gia bao gồm.
Kênh thời sự chính trị tổng hợp VTV1, kênh thời sự chính trị tổng hợp VTC1, kênh truyền hình thông tấn VNews.
Kênh truyền hình Công an Nhân dân ANTV, kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam QPVN, kênh truyền hình Quốc hội Việt Nam QHVN.
Kênh truyền hình Nhân dân, Nhân dân. Trong đó VTV1, VTC1 và Truyền hình Nhân dân là ba kênh thời sự chính trị tổng hợp thiết yếu của quốc gia.
Truyền hình Nhân dân và các kênh khác luôn bảo đảm có tôn chỉ, mục đích là thời sự, chính trị tổng hợp hoặc có tôn chỉ, mục đích, nội dung chuyên biệt.
Bảo đảm phục vụ yêu cầu thông tin tuyên truyền các nhiệm vụ chính trị, an ninh quốc phòng của quốc gia.
Hiện nay với thời lượng phát sóng kênh chương trình đạt 24 giờ một ngày, đáp ứng thời lượng chương trình tự sản xuất trên tổng thời lượng phát sóng.
Trong mỗi ngày của kênh chương trình theo tiêu chí của thông tư 18, Truyền hình Nhân dân đã và đang nỗ lực mỗi ngày cập nhật những thông tin.
Sự kiện quan trọng của quốc gia từ mọi miền đất nước trên tất cả các lĩnh vực theo đúng đường lối.
Chủ trương lãnh đạo của Đảng, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khán giả trong và ngoài nước.